Quốc hội Ukraine ngày hôm nay đã bỏ phiếu ủng hộ gia hạn 30 ngày tình trạng thiết quân luật tại nước này đến ngày 25 tháng 5 tới.
Đề xuất kéo dài tình trạng thiết quân luật của Tổng thống Volodymyr Zelensky đã nhận được sự ủng hộ của 300 trong tổng số 450 nghị sĩ Quốc hội Ukraine.
Ukraine đã áp đặt tình trạng thiết quân luật vào ngày 24 tháng 2 sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở quốc gia Đông Âu này.
Ngày 15 tháng 3, Quốc hội Ukraine đã bỏ phiếu gia hạn tình trạng đặc biệt này tới ngày 25 tháng 4.
Và vào ngày 19 tháng 4 vừa qua, Tổng thống Zelensky đã đệ trình Quốc hội dự luật tiếp tục gia hạn tình trạng thiết quân luật tại Ukraine.
Cùng ngày, Tổng thống Zelensky cho biết ông đã loại trừ khả năng tới Moscow để đàm phán trực tiếp với giới lãnh đạo Nga về việc chấm dứt xung đột.
Ông nhấn mạnh ông sẵn sàng tới bất cứ địa điểm nào trên hành tinh này, nhưng ở thời điểm hiện tại không phải là Moscow.
Tuy nhiên, ông Zelensky cho rằng trong những trường hợp khác và với những nhà lãnh đạo khác, tại Moscow, mọi thứ đều có thể xảy ra.